Ngày 25 tháng 6, các thí sinh trên cả nước đã bước vào ngày đầu tiên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Và trong sáng nay, các thí sinh kết thúc môn thi ngữ văn và tiếp tục đến với môn thi toán trong buổi chiều.
Cùng với cả nước, hơn 79.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã bước vào kỳ thi tại 124 điểm thi trên địa bàn.
Mời quý vị sẽ đến với ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh cùng một số địa phương khác trên cả nước. Kỳ thi năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có 79.150 thí sinh đăng ký dự thi. Trong.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cũng đã huy động hơn 20.000 sinh viên để hỗ trợ kỳ thi. Nhờ ôn tập kỹ và được phổ biến quy chế thi đầy đủ nên hầu hết các thí sinh rất tự tin và có tâm lý rất thoải mái, không phải chịu áp lực thi cử như những năm trước. Tại Bà Rịa Vũng Tàu có 18 điểm thi với 521 phòng thi, trong đó có 17 điểm đặt tại các trường trung học phổ thông và một điểm.
Tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Linh, thành phố Vũng Tàu. Riêng điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Bà Rịa được bố trí riêng cho thí sinh tự do dự thi để xét tuyển đại học cao đẳng. Sau buổi thi sáng nay, hầu hết các em học sinh khi được hỏi đều cho biết đề ngữ văn năm nay tương đối dễ, đề ra sát với kiến thức mà giáo viên đã cho ôn tập trước đó. Tỉnh Kon Tum có 13 điểm thi trên 190 phòng thi với tổng số gần 4.500 thí sinh dự thi.
Trong đó có gần 1.700 thí sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Tất cả các thí sinh bước vào phòng thi với tâm trạng thoải mái.
Buổi sáng thi môn ngữ văn, có 2 thí sinh bỏ thi, một thí sinh vi phạm quy chế bị đình chỉ thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Yên Bái có 30 điểm thi, 308 phòng thi với hơn 7.000 thí sinh tham gia.
Buổi sáng nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa, tuy nhiên.
Công tác chuẩn bị từ trước nên trong buổi thi đầu tiên không có thí sinh nào bỏ thi.
Còn tại Hưng Yên, hơn 12.000 thí sinh đã dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia ở 29 điểm trường trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Ở môn thi ngữ văn có 29 thí sinh bỏ thi, trong đó có một thí sinh bỏ thi có lý do, không có thí sinh vi phạm nội quy quy chế thi.